Có 18 tỉnh đã qua 14 ngày ghi nhận không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Còn tại tỉnh Hưng Yên, ngay sau khi phát hiện thêm hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Huyện Yên Mỹ đã thực hiện phong tỏa toàn bộ thị trấn Yên Mỹ và xã Trung Hưng.
Thời gian thực hiện phong tỏa là từ 12 giờ ngày hôm nay.
Khu vực phong tỏa thị trấn Yên Mỹ có diện tích khoảng 205 ha.
Bao gồm khoảng 4.900 hộ dân với hơn 17 nhân khẩu.
Diện tích khu vực phong tỏa xã Trung Hưng là 48 ha, gồm 2.600 hộ dân.
Với hơn 9 nhân khẩu.
Trước đó, huyện Yên Mỹ đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Đối với xã Trung Hưng, thị trấn Yên Mỹ, thôn Thụy Lân, xã Thanh Long từ giờ ngày 22 tháng 6.
Huyện cũng hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Giám sát cách ly y tế người tiếp xúc gần với các trường hợp trên.
Địa phương chuẩn bị các phương án khoanh vùng tại thị trấn Yên Mỹ và xã Trung Ưng.
Hiện huyện Yên Mỹ đang rà soát, lập danh sách và thực hiện giám sát cách ly y tế.
Theo dõi sức khỏe hai lần một ngày đối với những người tiếp xúc gần liên quan đến những trường hợp nói trên.